Xin chào quý vị đang theo dõi Thành phố hôm nay, thứ hai ngày 21 tháng 2.
Thưa quý vị, nắm được xu hướng đầu tư không giới hạn dựa trên blockchain.
Và giá trị tiềm năng của bất động sản.
Nhiều phương thức kết hợp hai lĩnh vực đang diễn ra mạnh mẽ.
Tuy nhiên thì luật gia và giới chuyên môn cảnh báo gì?
Khi chưa có luật định cụ thể để bảo vệ nhà đầu tư.
Chúng tôi sẽ phân tích ngay sau những cập nhật nhanh về thị trường tiêu dùng.
Sau 3 năm liên tiếp, VSTV liên tục thua lỗ do khó khăn nội tại.
Và sự cạnh tranh gay gắt trên thị trường truyền hình trả tiền.
VTV tiếp tục chào bán phần vốn góp tại truyền hình K cộng.
Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội vừa thông báo về phiên đấu giá 5% vốn góp của VTV.
Và công ty truyền hình vệ tinh Việt Nam VSTV.
đơn vị sở hữu truyền hình K Cộng sẽ diễn ra vào ngày 10 tháng 3.
Nhà đầu tư có thể đăng ký và nộp tiền cọc đến ngày 3 tháng 3.
Mức giá khởi điểm được đưa ra cho 5% cổ phần của VTV tại VSTV là gần 63 tỷ đồng.
Phần vốn này tính theo giá trị góp vốn ban đầu khoảng 17,2 tỷ đồng.
Đây là lần thứ ba trong 2 tháng HNS thông báo đấu giá phần góp vốn của VTV tại VSTV.
Hai phiên đấu giá trước đều không thể tổ chức do không có nhà đầu tư nào quan tâm đăng ký tham dự.
Cả hai lần trước, VTV muốn bán 15% trong số 51% vốn góp với giá khởi điểm 188,7 tỷ đồng.
Phần vốn góp này tính theo giá trị ban đầu khoảng 51,6 tỷ đồng.
Việc phí dịch vụ ngân hàng qua tin nhắn điện thoại SMS Banking đột nhiên tăng gấp nhiều lần.
Đã khiến người dùng đồng loạt hủy dịch vụ.
Tâm lý bức xúc đến từ phía ngân hàng không thông báo rõ về mức tăng này.
Giải thích quyết định điều chỉnh cách tính phí dịch vụ SMS Banking.
Các ngân hàng cho biết đang phải bù lỗ trong hoạt động này vì các nhà mạng thu cước tin nhắn SMS quá cao.
Thông thường, mức phí phải chịu cho dịch vụ SMS Banking các ngân hàng khoảng 11.000 đồng một tháng.
Nhưng trong đợt thu phí tháng 1.
Năm 2022, các ngân hàng đã có sự điều chỉnh tính tiền theo số tin nhắn chủ động.
Chính điều đó đã làm nhiều người dùng bị bất ngờ về khoản phí phải đóng trong tháng đầu năm 2020.
Đây là chính sách thu phí mới đã được các ngân hàng thông báo từ cuối năm 2000.
Bên cạnh hình thức quen thuộc là những tin nhắn biến động số dư qua SMS Banking.
Hiện tại, nhiều ngân hàng đã cung cấp dịch vụ OTT.
Nhận tin biến động số dư trên các ứng dụng ngân hàng điện tử, ngân hàng số.
Đa số ngân hàng đang miễn phí gửi tin.
không thu đồng nào của khách hàng đối với dịch vụ này.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chấp thuận cho thành phố xây dựng và ban hành hệ số điều chỉnh giá đất.
Để tính tiền sử dụng, tiền thuê đất đối với tất cả các khu đất, thửa đất.
Chứ không chỉ áp dụng đối với các khu đất có giá trị tính theo bảng giá dưới 30 tỷ đồng.
Theo kiến nghị gửi lên Thủ tướng Chính phủ, Thành phố Hồ Chí Minh xin tự xây dựng và ban hành hệ số điều chỉnh giá đất.
Phù hợp với tình hình thực tiễn trên địa bàn thành phố.
Trình Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông qua. Hệ số điều chỉnh giá đất tính tiền sử dụng đất, tiền thuê đất.
Đối với các khu đất, thửa đất, thay vì phải thực hiện thuê tư vấn xác định giá đất cụ thể theo các phương pháp thẩm định giá.
Từ thực tiễn kết quả thẩm định giá đất cụ thể thời gian qua, Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết.
Giá đất cụ thể của dự án lệ thuộc rất nhiều vào các yếu tố như mật độ xây dựng, mục đích sử dụng đất.
Nên khi các yếu tố thay đổi thì mức giá cụ thể cũng khác nhau.
Căn cứ vào điều 4 Nghị định 44, phương pháp thẩm định giá đất cũng như căn cứ quy định của pháp luật hiện hành.
Chính phủ là cơ quan có thẩm quyền ban hành các phương pháp thẩm định giá.
Từ những khó khăn vướng mắc trên, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chấp thuận cho thành phố.
Xây dựng và ban hành hệ số điều chỉnh giá đất phù hợp với tình hình thực tiễn trên địa bàn.
Trình Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua.
Ủy ban nhân dân tp hcm ban hành hệ số điều chỉnh giá đất, tiền thuê đất đối với tất cả các khu đất, thửa đất.
Không phân biệt giá trị tính theo bảng giá đất trên 30 tỷ đồng hay dưới 30 tỷ đồng.
Thay vì phải thuê đơn vị tư vấn để xác định giá đất cụ thể theo các phương pháp định giá.
Liên quan đến 4 trường hợp trẻ nhỏ nhiễm Cronobacter, một trường hợp tử vong tại Mỹ.
Nhà sản xuất Abbott ở Mỹ đã bắt đầu thu hồi tự nguyện các sản phẩm liên quan được sản xuất tại nhà máy.
Trong đó có lô hàng sản xuất qua Việt Nam.
Lô hàng được xuất khẩu từ Mỹ sang Việt Nam là sản phẩm dinh dưỡng công thức dạng bột cho trẻ nhỏ.
Có nhãn hiệu Similac, Alimentum và Elecare của công ty Abbott.
Lô sản phẩm thuộc diện bị thu hồi có hai đặc điểm.
Hai số đầu tiên của mã số từ 22 tới 37.
Mã số trên bao bì chứa ký hiệu K8, SH hoặc Z2.
Các sản phẩm có hạn sử dụng từ ngày 1 tháng 4 năm 2022 trở về sau.
Hiện Cục An toàn Thực phẩm đã liên hệ với công ty nhập khẩu các sản phẩm trên tại Việt Nam.
và yêu cầu làm rõ thông tin.
Đồng thời thu hồi toàn bộ các lô sản phẩm.
Bị cảnh báo trên thị trường.
Cục An toàn thực phẩm khuyến cáo người tiêu dùng.
Không sử dụng các sản phẩm có tên và số lô bị cảnh báo trên.
Và đề nghị thông báo ngay với cơ quan chức năng tại địa phương.
Khi phát hiện sản phẩm cảnh báo trên thị trường.
Cục An toàn thực phẩm sẽ tiếp tục cập nhật thông tin liên quan.
Thưa quý vị, nhận thấy tín hiệu tích cực của du lịch.
Sau những dịp lễ lớn vừa qua.
Tỉnh đoàn tỉnh Lâm Đồng vừa khởi động lễ hội vũ đạo.
Sắc màu ngàn hoa vào chiều ngày 21 tháng 2.
Đây là sân chơi được lên kế hoạch.
Ngay khi tỉnh dỡ bỏ các chính sách giãn cách xã hội.
cuối năm hai nghìn hai mươi một
Nhằm đa dạng hơn hoạt động để thu hút giới trẻ.
Nhằm hưởng ứng chương trình kích cầu du lịch nội địa.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phát động.
Với chủ đề Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.
Sự kiện Đà Lạt Best Dance Crew năm 2022.
Hoa Sen Home Cup được thực hiện.
Nhằm quảng bá giới thiệu hình ảnh du lịch Đà Lạt Lâm Đồng.
Là điểm đến an toàn, thân thiện và hấp dẫn.
Hoạt động này nó có ý nghĩa rất là quan trọng.
Trong việc kích cầu du lịch của địa phương.
Trong thời gian qua do ảnh hưởng tiêu cực bởi dịch bệnh.
Nên là các cái hoạt động lễ hội tập trung trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Cũng như tỉnh Lâm Đồng cũng có phần hạn chế.
Hiện nay thì du khách đã đến với Lâm Đồng cũng rất là nhiều rồi.
Tuy nhiên thì trong cái dịp cao điểm.
Cũng là một cái dịp mà du khách cũng tổ chức đến thăm tham quan.
Ở địa bàn thành phố Đà Lạt cũng như là Lâm Đồng rất là nhiều.
Trong cái chương trình này cũng có những cái phần tham gia.
Liên quan đến việc để quảng bá du lịch Lâm Đồng.
Không chỉ trong nước.
Mà tới bạn bè quốc tế.
Hiện tại thì chương trình đã hoàn tất xong quá trình của vòng tuyển chọn.
Đối với bản phong trào.
Thì chúng tôi đang cho các bạn vào trong quá trình của tập luyện.
Cùng với các biên đạo chuyên nghiệp.
Do chương trình cung cấp.
Các biên đạo sẽ đến trực tiếp với tại địa bàn.
Ở tỉnh Lâm Đồng.
Để mà có thể tập cho các bạn.
Để hoàn thiện cho bài thi của mình.
Để biểu diễn trong đêm chung kết.
Lễ hội vũ đạo mang tên Đà Lạt Best Dance Pro.
Hoa Sen Home Cup sẽ diễn ra từ ngày 26 đến ngày 27.
Và ngày 29 tháng 4.
Tại quảng trường Lâm Viên.
Với sự tham gia của nhiều nhóm nhảy.
Và dự kiến thu hút hơn 50.000 khán giả mọi miền tham dự.
Ngành bất động sản tại Việt Nam.
Gần như đóng băng trong những tháng giãn cách xã hội.
Tuy nhiên thì chính trong giai đoạn trũng.
Mang đến cơ hội phát triển những công cụ số.
Cũng như nền tảng mới để kinh doanh lĩnh vực này.
Hiện nay thì quá trình số hóa.
Và mã hóa ngành bất động sản.
Đã đưa công nghệ thực tế ảo.
Vào công việc môi giới.
Dần tiến đến việc áp dụng.
Blockchain để thu hút đầu tư nước ngoài.
Mạnh mẽ hơn.
Mã hóa ngành bất động sản.
Chứng kiến thành phẩm đầu tiên là những công nghệ tiếp thị.
Thông qua Map 360 và tour thực tế ảo.
Ở giai đoạn mua dự án.
Nhiều studio đã mang đến cho nhà phát triển.
Những chuyến tham quan căn hộ thông qua kính VR.
Tiếp sau đó.
Nhà môi giới có thể dễ dàng đưa người mua.
Đến những khu đất, khu dự án ở bất kỳ tỉnh thành nào.
Thông qua bản đồ 3D.
Với điều kiện hợp tác được với đội ngũ cập nhật hình ảnh.
Đồng thời real time ngay tại địa phương đó.
nhờ công nghệ ba trăm sáu mươi
Thì các cái khoảng cách nhỏ.
Những nó không có còn nữa.
Thành ra là nó giúp cho những người.
Mà muốn mua nhà, người ta có thể là lên 3.
Người ta xem.
Thông tin rất là rõ ràng, rất là clear.
Đại sứ ở khắp khắp các tỉnh thành.
Hoặc các cái địa phương mà.
Các dự án đang hình thành.
Cũng coi như là rất kỹ trong cái việc mà tạo ra các cái dữ liệu.
Rồi từ dữ liệu đó.
Là khi giúp các bạn môi giới.
Người ta có thể là gửi cái link.
Cho người mua nhà.
và người mua nhà khi kích vào
Link đó thì các bạn môi giới cũng được.
Cái lợi ích từ.
Từ cái affiliate đó.
Tuy nhiên, giá trị tăng thêm trong mã hóa ngành bất động sản.
Không chỉ dừng lại ở những công cụ hỗ trợ tiếp thị.
Môi giới. Các nhà phát triển.
Để hướng đến một thị phần rộng hơn.
Nơi giao thoa giữa blockchain và bất động sản truyền thống.
Về cơ bản.
Đây là phương thức mua chung.
Cách làm là mã hóa giá trị nhà đất.
Bằng công nghệ blockchain và sử dụng mã token.
Chữ ký số được mã hóa để tiến hành giao dịch gọi vốn.
Mô hình đầu tư này.
Có phương thức hoạt động gần tương đồng với quỹ đầu tư tín thác bất động sản áp dụng công nghệ blockchain. Ví dụ như trước đây mà để muốn tham gia mua chung một cái bất động sản thì người ta phải cần phải có ví dụ như là.

Hợp đồng thông minh đó, để nó giúp cho người là 1 triệu, vì khi 1 triệu nó càng nhỏ thì cái số lượng người nó càng lớn, thì phải cần cái một hệ thống quản lý mà phải trung lập.
Và minh bạch thì cái hợp đồng thông minh của blockchain xử lý được cái chuyện đó. Phương thức mua chung bất động sản mới này.
Gần như chỉ manh nha xuất hiện.
giữa cuối năm hai nghìn hai mươi một
Với hai dự án tại Cần Giờ, tp hcm.
Và tại Bảo Lộc, Lâm Đồng gọi được vốn.
Các tập đoàn bất động sản lớn.
Cũng như những quỹ đầu tư.
Dù quan tâm nhưng vẫn trong giai đoạn hoàn thiện.
Các dự án để có thể áp dụng.
Nên giá trị vốn hóa trên thị trường vẫn còn thấp.
tuy nhiên năm hai nghìn hai mươi một
2021.
Khi Facebook đổi tên thành Meta.
Và đưa khái niệm vũ trụ Internet 3D.
Vào các lĩnh vực kinh tế.
Xu hướng mã hóa ngành bất động sản áp dụng blockchain.
Tiếp nhận một dòng đầu tư mới.
Gần đây những cái mảnh đất.
Decentraland họ đã bán được hai.
Triệu đô.
Có nghĩa là đây bắt đầu chúng ta sẽ có một khái niệm mới.
Đó chính là bất động sản ảo.
Có nghĩa là bất động sản trên nền tảng số.
Thì sau khi tài chính số.
Sau khi chúng ta có những cái NFT.
Là những cái tài sản mã hóa số.
Thì chúng ta bắt đầu có những khái niệm gọi là tài sản số.
Và cái công ty mua chính là một cái công ty.
Thiết kế thời trang.
Truyền thống họ mua trên cái mảnh đất đó.
Bởi vì cái traffic.
Mà cái số lượng avatar đi lại.
Ở trên đó thì càng ngày càng lớn lên.
Thì họ chính đầu tư về cái traffic.
Trong cái tương lai.
Có đại sứ quán đã thuê, đã mua đất.
Để mở cái lãnh sự của mình.
Tại trên cái Metaverse.
Và có những cái công trình.
Mà người ta đã bán.
Những cái căn biệt thự cũng như những cái khu vực.
Mà người ta có thể đầu tư.
Ở ngay trong cái Metaverse.
Đó cũng là những cái mà người ta tưởng tượng.
Và người ta tin một cái điều đó.
Còn cái hoạt động của tại Việt Nam.
Thì đã có rất nhiều những cái hoạt động ứng dụng.
Như là mua chung cho bất động sản.
Xây dựng những cái chương trình.
Mà làm ra những cái dự án.
Để làm sao thu hút.
Ở đây không phải là chỉ chúng ta làm để bán cho người Việt Nam.
Mà chúng ta làm cho cả cái cộng đồng.
Trên toàn thế giới.
Nó sẽ phát triển đồng hành.
Có những cái mà chúng ta ngồi tại Việt Nam.
Hoặc là ngồi ở trên một cái thế giới thực.
Thì chúng ta đang mong chờ.
Ở một cái thế giới ảo sẽ như thế nào.
Thì chúng ta hãy tưởng tượng.
Đến vấn đề đó.
Mua chung thông qua token trong lĩnh vực bất động sản.
Dựa trên nền tảng bất động sản truyền thống.
Hay trên Internet 3D.
Đang dần phổ biến tại Việt Nam.
Khi hoàn thiện, kênh đầu tư này được tin rằng.
Thu hút một lượng lớn đầu tư từ nước ngoài.
Giải quyết một số vướng mắc.
Về luật định bất động sản truyền thống.
Tuy nhiên, do đến nay chưa có quy định cụ thể.
Đối với nền tảng blockchain.
Và các cách gọi vốn liên quan.
Các luật gia cho rằng nhà đầu tư cần cẩn trọng.
Mô hình quỹ tín thác trong bất động sản.
Dựa trên hợp đồng thông minh và token.
Nên được nhiều nhà phát triển xây dựng.
Có thể kể đến những cái tên mới như.
Các sản phẩm fintech và proptech.
Áp dụng công nghệ trong kinh doanh tài chính.
Kinh doanh bất động sản đang dần bắt kịp phương thức.
Ở các quốc gia phát triển.
Song hành lang pháp lý tại Việt Nam đến nay vẫn chưa hoàn thiện.
Bộ Thông tin Truyền thông.
Là một trong những cái đơn vị chủ quản.
Và đang quản lý, giám sát.
Tất cả các hoạt động liên quan tới cái.
Nghệ thông tin cũng như hoạt động chuyển đổi số.
Trong đó các hoạt động về PropTech.
Cũng là một trong những cái hoạt động liên quan tới công nghệ.
Thì do đó thì các bộ thông tin truyền thông theo tôi nghĩ.
Là một trong những cái đơn vị.
Sẽ theo sát các tiến trình.
Và phát triển của các doanh nghiệp về PropTech.
Trong các giao dịch liên quan tới bất động sản thì có.
Bộ Xây dựng hoặc là Bộ Công Thương.
Hoặc là các bộ ngành khác.
Có liên quan sẽ tham gia có ý kiến.
Tuy nhiên, về quan điểm của tôi thì.
Bộ Thông tin Truyền thông vẫn là đơn vị chủ quản.
Theo các chính sách của nhà nước.
Trong suốt thời gian vừa qua.
Nhìn nhận sâu hơn, luật kinh doanh bất động sản.
Luật nhà ở hiện nay chỉ bảo vệ người mua.
Bất động sản hoàn chỉnh và đứng tên sở hữu.
Còn đối với cổ phiếu thì có luật.
Chứng khoán bảo vệ. Trong khi đó.
Người mua một phần bất động sản mua chung bằng token.
Là nửa hàng hóa nửa cổ phiếu.
Nên chưa có quy định hay cơ quan nào bảo vệ.
Trực tiếp dẫn đến rủi ro cao.
Các doanh nghiệp Proptech.
Họ buộc lòng họ phải điều chỉnh.
Những cái cơ chế thích hợp để làm sao.
Có thể thứ nhất là khai thác được cái nguồn lực lớn.
Của cho xã hội cần phải làm rõ.
Tất cả các mối quan hệ giữa các giao dịch.
Giữa các chủ thể trong các giao dịch này.
Và các đối tượng của chúng ta hướng tới.
Và theo đó nữa là chúng ta cần phải.
Cảnh báo cho tất cả các nhà đầu tư.
Không chỉ là nhà đầu tư nước ngoài.
Mà kể cả những nhà đầu tư tham gia mua token.
Trên cái nền tảng của chúng ta.
Người ta hiểu rằng là.
Khi tham gia mua token như vậy.
Người ta sẽ hiểu rõ là những cái rủi ro như thế nào.
Quyền lợi họ ra làm sao.
Và cần phải minh bạch tất cả các giao dịch.
Cũng như tất cả các tài liệu pháp lý.
Như là các hợp đồng, các thỏa thuận.
Cần phải được công khai.
Cái chuyện mà mua chung hay là cái sàn.
Thực ra là ai cũng làm được hết, rất là dễ.
Thực sự bây giờ clone một cái công nghệ đó.
Không hề khó.
Nhưng đó cái về vấn đề là cái hệ thống thẩm định.
Đó mới chính là cái core value.
Khi bán ra phải sống thẩm định về giá cả tất cả mọi thứ.
Rồi cũng phải xử lý cho những người mua.
Cái sự lợi ích của họ cách mà chia đều, chia đủ.
Lợi điểm khi phát triển giao dịch bất động sản.
Trên nền tảng blockchain là giá trị niềm tin.
Những hợp đồng thông minh được ký kết.
Dựa trên quy trình công chứng tự động và cam kết sổ đỏ.
Luôn nằm tại công ty.
Tuy nhiên, với bất kỳ phương thức đầu tư mới.
Đặc biệt chưa có luật định cụ thể bảo vệ.
Nhà đầu tư vẫn cần trang bị kiến thức.
Để tự thẩm định dự án trước khi xuống tiền.
Thì cũng tương tự như cái việc.
Và đăng ký các website.
Hoặc là đăng ký các giao dịch thương mại điện tử.
Thì chúng ta cũng cần có một đơn vị.
Chủ quản và quản lý tất cả các hoạt động.
Phát hành và giao dịch.
Và mua bán các token.
Trên các nền tảng về PropTech như hiện nay.
Nhằm có thể giảm thiểu được.
Rủi ro thứ nhất cho nhà đầu tư.
Và thứ hai cho những công ty công nghệ.
Và qua đó đảm bảo được cái tính pháp lý.
Và xây dựng được cái khung.
Để cho các doanh nghiệp này.
Họ có thể yên tâm phát triển.
Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Huy Dũng.
Mới đây đã chia sẻ các nghiên cứu.
Chỉ ra Việt Nam có chỉ số chấp nhận.
Tiền điện tử blockchain cao nhất thế giới.
Gần gấp 5 lần người dùng ở Mỹ.
Cơn bão ứng dụng blockchain trong gọi vốn.
Bất động sản là dòng chảy ngầm.
Nhưng thể hiện tính ưu việt.
Do đó hiện nay, những cơ quan quản lý công nghệ.
Và Truyền thông đang hoàn thiện luật.
Để bảo vệ và khai thác tối đa tiềm năng.
Của blockchain với bất động sản nói riêng.
Và với kinh tế nói chung.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay.
Giang Thái xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị.
Vào khung giờ này ngày mai.
Với những cập nhật mới nhất về kinh tế.